Thưa quý vị và các bạn, mục tiêu được đặt ra khi xây dựng chính phủ điện tử, chính phủ số.
Đó là người dân, doanh nghiệp và các tổ chức khác có thể dễ dàng sử dụng dịch vụ công.
Thủ tục hành chính một cách nhanh chóng, thuận tiện nhất.
Và để làm được điều này thì một trong những điều kiện tiên quyết.
Đó là xây dựng thành công dữ liệu trụ cột, cốt lõi, có tính liên kết cao.
Trong đó, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư được coi là dữ liệu gốc, nền tảng của chính phủ số.
Giúp kết nối chia sẻ thông tin dân cư với các cơ sở dữ liệu chuyên nghiệp khác.
Làm tăng khả năng khai thác, cập nhật thông tin dân cư, hạn chế tối đa sự trùng lặp thông tin.
Và trước thực tiễn hiện nay, việc kết nối chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã mang đến những bước chuyển hiệu quả và thiết thực.
Theo đề án phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ Công an thực hiện việc kết nối, tích hợp, khai thác dữ liệu.
Chia sẻ từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phục vụ triển khai dịch vụ công trực tuyến.
Và xét tuyển đại học, cao đẳng, sư phạm mầm non và kết nối, chia sẻ cơ sở dữ liệu.
Giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu về giáo dục đào tạo.
Bộ Công an cũng giúp Bộ Giáo dục Đào tạo rất nhiều trong cái việc mà để kết nối dữ liệu với Bộ Công an.
Cũng như là kiểm tra cái điều kiện về đảm bảo cái hạ tầng, cái an toàn an ninh thông tin.
Rồi hỗ trợ các cái trường học, các em học sinh lớp 12 để nhanh chóng có cái thẻ căn cước nếu chưa có.
Và có cái mã định danh.
Còn phía Bộ Giáo dục Đào tạo thì kết nối làm việc rất chặt chẽ với bên đó.
Để kết nối dữ liệu với nhau, đồng bộ với cơ sở dữ liệu ngành.
Cũng như là xây dựng những cái phần mềm để tạo điều kiện cho học sinh có thể đăng ký.
Với số lượng lớn như thế, có khi có lúc hàng mấy chục nghìn sinh viên vào.
Bảo đảm cái đường truyền, bảo đảm hạ tầng.
Ngay trong tháng 5, từ mã định danh cá nhân do Bộ Công an cung cấp.
Trên 1 triệu học sinh đã đăng ký thành công việc thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và xét tuyển đại học cao đẳng năm 2022 bằng hình thức trực tuyến.
Cắt giảm thời gian, thủ tục, hạn chế sai sót là những tiện ích từ dịch vụ công này mang lại.
Chúng ta cần phải kết nối cơ sở dữ liệu của Bộ Công an, cơ sở dân cư để chúng ta xác thực.
Xem là học sinh đấy đăng ký dự thi đấy về danh tính.
Có đúng không? Cái thông tin này xác thực là đảm bảo về sau khi các em đi thi.
Cũng như các em vào sau vào học nữa, chứ không phải chỉ trong quá trình dự thi này.
Thứ hai là thống nhất đồng bộ cái dữ liệu. Thì khi đó các em học sinh sẽ đăng ký.
Sẽ không phải khai báo nhiều thông tin nữa.
Và khi các em đăng ký thì những cái gì lựa chọn cơ bản trong quá trình đăng ký dự thi này?
Còn những thông tin cơ bản thì đã được đồng bộ, được xác thực giữa hai bên.
Thời điểm này, Bộ Công an từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đã kết nối, tích hợp, chia sẻ.
Với 8 cơ sở dữ liệu chuyên ngành do các bộ ngành khác quản lý.
Liên thông dữ liệu, xác thực thông tin tiêm chủng vaccine COVID-19.
Kết nối chia sẻ dữ liệu về tư pháp như hộ tịch khai sinh, khai tử, hộ cận nghèo.
Đồng bộ trên 18 triệu thông tin bảo hiểm xã hội, làm giàu dữ liệu dân cư.
Và tích hợp sử dụng thẻ căn cước công dân thay cho thẻ bảo hiểm y tế trong khám chữa bệnh.
Thực hiện phân cấp, phân quyền đăng ký, cấp biển số xe ô tô gắn máy đến tận xã, huyện.
Triển khai cấp hộ chiếu phổ thông online trên toàn quốc.
Việc đưa các dịch vụ công thiết yếu trên môi trường điện tử vào hoạt động.
Đã nhận được sự đồng tình ủng hộ rất lớn của người dân.
Cũng như cho thấy tính hiệu quả trong chuyển đổi số.
Trong thời gian vừa qua, chúng ta đã cho đăng ký hồ sơ thi đại học trực tuyến.
Cũng là một trong những cái đóng góp rất là tích cực của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Với cả tổ công tác đề án 06 của Chính phủ.
Và hiện nay chúng ta đang triển khai cái dịch vụ công trực tuyến.
Đối với cấp hộ chiếu và đối với đăng ký phương tiện đến cấp xã.
Là một cái minh chứng cho cái việc các bộ ngành địa phương.
Đang có ý thức trách nhiệm và nhận thức rất tốt về cái bước đi của đề án 06.
Để chúng ta chuyển đổi số của xã hội số và công dân số.
Trong tương lai nó sẽ có những bước đi cụ thể và hiệu quả.
Theo 5 tiện ích mà chúng ta đã thông tin.
Phát huy hiệu quả, khai thác tối đa các giá trị.
Từ cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phục vụ người dân và phát triển kinh tế xã hội.
Năm dịch vụ công thiết yếu sẽ tiếp tục được hoàn thiện, tích hợp lên cổng dịch vụ công.
Hiện Bộ Công an cũng đang khẩn trương triển khai xây dựng hệ thống định danh.
Và xác thực điện tử trong các giao dịch dựa trên dữ liệu gốc.
Và bổ sung làm giàu cho cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Góp phần đơn giản hóa, giảm thiểu các giấy tờ, thời gian đi lại của công dân.
Và giải quyết thủ tục hành chính theo hướng thông tin, giấy tờ của công dân chỉ cung cấp một lần.